Ngay trong ngày đầu tiên của năm mới 2018, ngày 1 tháng 1, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã ký ban hành nghị quyết số 01 về nhiệm vụ, giải pháp chủ yếu thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội, ngân sách nhà nước năm 2018.
Theo đó, năm 2018, Chính phủ sẽ quyết liệt chấn chỉnh kỷ luật kỷ cương hành chính, thay thế cán bộ công chức trì trệ yếu kém.
Năm 2018, Chính phủ đề ra phương châm hành động kỷ cương, liêm chính, hành động, sáng tạo, hiệu quả.
Theo đó, Chính phủ khẳng định sẽ triệt để tiết kiệm các khoản chi ngân sách, rà soát, sắp xếp các nhiệm vụ chi chưa thực sự cấp thiết, hạn chế mua sắm xe ô tô công và trang thiết bị đắt tiền, hạn chế tối đa tổ chức hội nghị, lễ hội, hội thảo, khánh tiết, công tác nước ngoài, quản lý chặt chẽ và sử dụng hiệu quả tài sản công.
Tăng cường quản lý các quỹ ngoài ngân sách, kiểm tra, giám sát chặt chẽ việc vay, sử dụng vốn vay, trả nợ.
Đối với những bất cập về thu phí bot, chính phủ khẳng định quyết tâm chấn chỉnh.
Theo đó, Chính phủ yêu cầu khẩn trương rà soát tổng thể hình thức đầu tư BOT, các trạm BOT giao thông đường bộ nhằm bảo đảm tính công khai, minh bạch, bảo đảm hài hòa lợi ích giữa nhà nước, doanh nghiệp và người dân, lựa chọn nhà đầu tư có năng lực về tài chính và chuyên môn kỹ thuật.
Bên cạnh đó.
Và phía Nam, kết nối một số tuyến giao thông trong tổng thể hành lang Đông Tây, hành lang Xuyên Á.
Một giải pháp quan trọng khác cũng được Chính phủ xác định trong năm 2018 là tăng cường kỷ luật kỷ cương hành chính, gắn trách nhiệm chính trị trong thực thi công vụ đối với cán bộ công chức, nhất là người đứng đầu.
Theo đó, Chính phủ yêu cầu các cơ quan, đơn vị phải kịp thời thay thế các cán bộ, công chức trì trệ, cản trở, không hoàn thành nhiệm vụ, xử lý nghiêm và kịp thời theo quy định của pháp luật.
Các tổ chức và cá nhân có vi phạm trong thực thi công vụ.
Đặc biệt, Chính phủ yêu cầu các cơ quan, đơn vị đẩy mạnh đổi mới phương thức, lề lối làm việc của cơ quan hành chính nhà nước, giảm hội họp, giấy tờ hành chính và chế độ báo cáo.
Tăng cường họp trực tuyến và tin học hóa các hoạt động của cơ quan hành chính nhà nước, khắc phục tình trạng thanh tra, kiểm tra, kiểm toán chồng chéo, xây dựng nền hành chính chuyên nghiệp.
Hiện đại, hiệu quả, xử lý nghiêm các hành vi nhũng nhiễu, tiêu cực, vi phạm pháp luật.
Sách nhiễu người dân và doanh nghiệp.
Về công tác thanh tra, Chính phủ yêu cầu triển khai thanh tra theo kế hoạch gắn với thanh tra đột xuất khi có dấu hiệu vi phạm.
Trong đó tập trung vào những lĩnh vực dễ phát sinh tiêu cực, tham nhũng, dư luận quan tâm, có nhiều đơn thư khiếu nại, tố cáo như đất đai, tài nguyên khoáng sản.
Các dự án đầu tư theo hình thức bot, bt, cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước, tài chính, ngân hàng, thuế, hải quan, đầu tư nước ngoài.